Chuyển sang tin tức đáng chú ý khác, các nước phương Tây đang tiếp tục tăng cường viện trợ quân sự cho Ukraine.
Ngày hôm qua, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đang ở thăm Bỉ đã có cuộc hội đàm với Thủ tướng nước chủ nhà Alexander De Croo.
Trong đó hai bên thảo luận về hợp tác chính trị, kinh tế và quốc phòng, cũng như khả năng Bỉ cung cấp máy bay chiến đấu F-16 cho Ukraine kể từ năm 2025.
Phát biểu sau hội đàm, Thủ tướng Bỉ khẳng định nước này sẽ tiếp tục hỗ trợ cả về tài chính và thiết bị quân sự cho Ukraine.
Theo đó, một số máy bay chiến đấu F-16 cũ của Bỉ sẽ được cung cấp cho Ukraine từ năm 2025, kèm theo đó là các dịch vụ bảo trì và đào tạo nhân viên Ukraine.
Nhà lãnh đạo Bỉ cũng cho hay các nguồn tài chính bổ sung cho Ukraine cũng đã được đưa vào dự trù ngân sách năm sau với trị giá hơn 1 tỷ euro.
Số tiền này đến từ tài sản bị đóng băng của Nga ở châu Âu.
Chuyến thăm của Tổng thống Ukraine diễn ra vào thời điểm các bộ trưởng quốc phòng thuộc Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO đang nhóm họp tại Bruxelles, trong đó có nội dung điều phối viện trợ cho Kiev.